Hạn mặn ảnh hưởng nặng nề đến việc canh tác của bà con và khiến cho hàng nghìn hộ dân lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Đến đầu tháng 3, đã có 5 tỉnh công bố tình huống khẩn cấp về hạn mặn, bao gồm Kiên Giang, Bến Tre, Tiền Giang, Cà Mau và Long An.
Vấn đề ứng phó hạn mặn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long sẽ là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình Môi trường và Tài nguyên ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tính đến giữa tháng 2 năm 2020, khu vực đồng bằng sông Cửu Long có 12 trên 13 tỉnh thành bị ảnh hưởng của hạn mặn.
So với đợt hạn hán xâm nhập mặn lịch sử năm 2016 khiến 600.000 người dân đồng bằng sông Cửu Long thiếu nước sinh hoạt, 160.000.
Hecta đất nhiễm mặn gây thiệt hại hơn 5.500 tỷ đồng, thì hạn mặn năm nay còn đến sớm hơn một tháng và cũng gây ảnh hưởng vô cùng nặng nề.
Nguyên nhân được các chuyên gia nhận định là do năm nay mưa lưu vực đầu nguồn rất sớm.
Nên trên lưu vực sông Mekong năm 2019.
2019-2020 ít nước. Lưu lượng nước về đồng bằng sông Cửu Long bị thiếu hụt nghiêm trọng so với trung bình nhiều năm.
Thậm chí thấp hơn cả năm 2015, 2016.
Điển hình là mực nước bình quân từ đầu mùa khô đến nay tại trạm Kratie thuộc Campuchia đạt 6,67 m.
Thấp hơn 1,43 m so với trung bình nhiều năm, thấp hơn 0,5 m so với cùng kỳ năm 2016.
Dung tích chữ biển hồ ở Campuchia đến ngày 10 tháng 2 ước tính chỉ khoảng 1,9 tỷ m khối.
Giảm khoảng 35.
tỷ m ba so với thời điểm cao nhất là ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng 3,6 tỷ m ba.
Thấp hơn cùng kỳ năm 2016 gần 30 triệu mét khối.
Đây là nguyên nhân chính gây xâm nhập mặn sớm, sâu và kéo dài trong mùa khô năm 2019.
Trong khi đó, nguồn nước mùa khô năm 2019-2020 về vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thấp hơn nhiều so với trung bình 10 năm gần đây.
Lưu lượng bình quân vào tháng 2 năm 2020.
Thấp hơn so với trung bình hàng năm và thấp hơn so với năm kiệt.
Ngày 20 tháng 2, Trung Quốc tuyên bố xả nước trên sông Mekong.
Để giúp đỡ các quốc gia láng giềng đối phó với khô hạn.
Tuy nhiên tình hình vẫn chưa có thay đổi gì nhiều.
Thực tế vận hành của các đập thủy điện Trung Quốc năm nay.
Đã chậm hơn nửa tháng so với cùng kỳ năm 2018, 2019.
Như vậy, việc xả nước sắp tới nếu có chỉ là theo kế hoạch của năm 2020.
Chính vì vậy mà những tỉnh ở vùng thượng nguồn đồng bằng sông Cửu Long.
Như An Giang, Đồng Tháp, Long An, Kiên Giang.
Sẽ càng có mực nước thấp và gây khó khăn cho bơm tưới ở các vị trí xa kênh trục.
Những khó khăn về hạn và mặn đã khiến nhiều người dân gặp thiệt hại lớn trong canh tác sản xuất.
Có thể thấy dù đã rút kinh nghiệm từ đợt hạn mặn lịch sử năm 2000.
Và các địa phương đã chủ động ứng phó với hạn mặn.
Thế nhưng thiệt hại.
Vẫn xảy ra.
Tuy nhiên, với sự linh hoạt trong công tác ứng phó thì thiệt hại do hạn mặn cũng đã được giảm thiểu xuống mức tối đa.
Và các địa phương vẫn đang cố gắng để bảo đảm hoạt động sản xuất cho bà con.
Theo thống kê, xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh Bến Tre có diễn biến phức tạp.
Độ mặn 4 phần nghìn đã xâm nhập các cửa sông 60 km.
Trên các tuyến sông nhánh, nội đồng, kể cả các đập tạm trữ nước đều bị nhiễm mặn trung bình trên 2 phần nghìn.
Ở hầu hết các huyện, thành phố.
Sơ bộ, Bến Tre hiện có trên 5.200 hectare diện tích lúa bị thiệt hại.
Khoảng 20.000 hectare cây ăn trái, 72.000 hectare dừa và hơn 1.000 hectare cây giống hoa kiểng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Tình hình nuôi thủy sản gặp khó khăn.
Có 722 hectare diện tích nuôi tôm càng xanh bị ảnh hưởng.
Xảy ra hiện tượng nghêu chết với số lượng khoảng 1.100 tấn.
Ước tính thiệt hại khoảng 23 tỷ đồng.
Đặc biệt, tỉnh Bến Tre hiện có hàng chục nghìn hộ dân sinh sống xa trong nội đồng, bãi ngang, vùng ven biển, trên các cù lao, ở cồn, thiếu nước sinh hoạt do hết nguồn nước ngọt dự trữ.
Trong khi đó, tại tỉnh Tiền Giang, nước mặn đã xâm nhập đến cầu Mỹ Thuận, làm ảnh hưởng đến tất cả các huyện, thị xã và thành phố trên địa bàn tỉnh.
Toàn tỉnh hiện còn hơn 2.200 ha lúa vùng dự án ngọt hóa Gò Công xuống giống sau lịch khuyến cáo thời vụ, cũng trong tình trạng thiếu nước ngọt.
Có thể thấy dù tình hình hạn mặn diễn biến phức tạp, nhưng thiệt hại do vấn đề này gây ra vẫn chưa quá lớn.
OM 429, vân vân và nhiều một số giống khác nữa.
Ở một số địa phương, ví dụ như vùng ven biển của tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau hoặc Trà Vinh.
Thì một số giống lúa cũng đã bắt đầu được bà con gieo trồng.
Yếu tố thành công của mùa vụ không chỉ sử dụng các giống lúa có tính chịu hạn, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà còn ở việc chỉ đạo chuyển dịch sớm thời vụ gieo xạ, góp phần quan trọng tăng kim ngạch xuất khẩu trong 2 tháng đầu năm.
Do có sản lượng thóc để xuất khẩu sớm hơn so với cùng kỳ và tăng cơ cấu giống lúa chất lượng cao.
Hiện khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang chuẩn bị kết thúc vụ lúa đông xuân với 1,54 triệu hectare.
Năng suất khoảng 6,9 cho đến 7 tấn một hectare, tăng 2,2 tạ một hectare so với vụ đông xuân hai nghìn.
Đến nay đã có 5 công trình phòng chống hạn mặn tại đồng bằng sông Cửu Long sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư đã được đưa vào khai thác sử dụng.
Kiểm soát mặn cho mùa khô 2019-2020 với diện tích kiểm soát trực tiếp khoảng 83.000 ha.
Và kiểm soát gián tiếp ảnh hưởng của hạn mặn đến 300.000 hectare diện tích đất canh tác.
Ngoài ra, 11 dự án công trình khác đã và đang được gấp rút hoàn thành để đưa vào phục vụ công tác phòng chống hạn mặn tại khu vực này.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề xuất các giải pháp lâu dài phòng chống hạn mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Đó là đầu tư lắp đặt thiết bị giám sát độ mặn tự động để kịp thời thông tin.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với từng giai đoạn, nhất là ứng phó với tác động của thời tiết cực đoan.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn thiện khép kín các hệ thống thủy lợi đã có, nạo vét các kênh trục chuyển nước.
Xây dựng các trạm bơm cột nước thấp trên kênh, xây dựng hạ tầng thủy sản để chủ động kiểm soát triều, xâm nhập mặn.
Cải tạo các cửa cống lấy nước hiện có ở vùng ảnh hưởng triều, bảo đảm chủ động vận hành lấy nước ngọt, nước mặn và tiêu thoát nước.
Để thực hiện tốt hơn nữa các biện pháp nhằm ứng phó với hạn mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Ngoài các giải pháp cứng về đầu tư xây dựng các cơ sở hạ tầng giúp điều tiết, ngăn mặn.
Thì việc chia sẻ những thông tin nhanh chóng, kịp thời từ các cơ quan nhà nước và doanh nghiệp.
Cũng góp phần quan trọng trong việc đưa ra những quyết định chính xác, giúp hạn chế những thiệt hại do hạn mặn gây ra cho các địa phương tại đồng bằng sông Cửu Long.
Chúng tôi đang có được một cơ sở dữ liệu dùng chung cho toàn ngành, cho nên cái việc chia sẻ là nó không không quá phức tạp và có thể dễ dàng thực hiện. Tuy nhiên ấy, thì cái việc kết nối giữa các đơn vị khác nhau trong bộ này vẫn còn còn có những cái việc cần phải thực hiện. Đặc biệt là đối với các đơn vị cùng có cái mối quan tâm, cũng có cái chức năng nhiệm vụ trong việc xử lý thông tin dữ liệu khí tượng thủy văn, viễn thám.
Như là Cục Viễn thông Quốc gia, Cục Quản lý Tài nguyên nước, Viện Địa khoáng sản.
Hay là Viện Khí tượng Thủy văn là đơn vị nghiên cứu sử dụng thông tin khí tượng thủy văn để có được những sản phẩm khoa học công nghệ.
Trong lĩnh vực khí tượng thủy văn, địa chất khoáng sản cũng như là phòng chống thiên tai.
Thì chúng tôi chia sẻ một cách trực tuyến thường xuyên.
Để phục vụ cho các đánh giá tính toán quản lý tài nguyên nước thì chúng tôi có yêu cầu theo quy định của luật.
Là các tổ chức cá nhân có khai thác sử dụng nước phải tổ chức quan trắc đánh giá.
Quan trắc giám sát tài nguyên nước và tổ chức cá nhân thì quan trắc.
Tổ chức quan trắc và cung cấp số liệu online về cho hệ thống của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Thì đây là một trong cái nguồn số liệu và tôi nghĩ rằng là hiệu quả hàng đầu.
Trong cái bối cảnh điều kiện kinh tế của chúng ta hiện nay.
Và các doanh nghiệp họ thu lợi nhuận được từ hoạt động từ khai thác nước.
Họ phải tái đầu tư, họ phải tái bảo vệ và họ phải quan trắc giám sát.
Và họ cung cấp số liệu cho cơ quan quản lý.
Và nhà nước chỉ đầu tư hệ thống tiếp nhận.
Trong vòng 1 đến 2 năm tới thì chúng ta sẽ có một cái mạng quan trắc kèm theo giám sát tài nguyên nước.
Tương đối đầy đủ và hoàn chỉnh.
Từ sự phối hợp giữa các đơn vị trong phân tích thông tin, dữ liệu.
Bộ Tài nguyên Môi trường đánh giá xu thế xâm nhập mặn.
Ở các cửa sông Cửu Long sẽ giảm dần.
Tuy nhiên, do dòng chảy từ thượng nguồn sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long không được cải thiện.
nên độ mặn vẫn ở mức cao.
Tình hình nắng nóng hạn hán tiếp tục diễn ra trên các sông Vàm Cỏ, sông Cái Lớn.
Xâm nhập mặn duy trì ở mức cao từ cuối tháng 4 tới, sau đó giảm dần.
Hiện nay đã có 5 tỉnh công bố tình huống khẩn cấp về hạn mặn.
Bao gồm Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Kiên Giang và Cà Mau.
Bộ Tài nguyên và Môi trường kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia.
Và các chủ hồ chứa thủy điện phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trong việc lập kế hoạch tích nước, xả nước các hồ chứa cho phù hợp sản xuất điện.
Và bảo đảm cấp nước sinh hoạt, sản xuất của người dân.
Nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu đã cởi trói cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Một cách tích cực và cho phép đồng bằng sông Cửu Long uyển chuyển ứng phó.
Tùy theo tình huống ở mỗi địa phương.
Nhiều nơi đã lựa chọn phương án canh tác đan sen giữa mặn và ngọt.
Để phải chấp nhận bớt thâm canh nông nghiệp đi để giảm thiểu rủi ro.
Trong tháng 3, Thủ tướng đã có cuộc làm việc với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Về hạn hán xâm nhập mặn.
Nhờ thực hiện tốt nghị quyết 120 đã hạn chế tối đa thiệt hại.
Như chỉ đạo cấy sớm vụ đông xuân, chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nhất là cây lúa ở vùng có khả năng nhiễm mặn.
Diện tích lúa bị thiệt hại khoảng 39 hectare.
Chỉ bằng 9,6% so với năm 2016.
Thủ tướng cũng đề nghị các đại biểu đề xuất giải pháp công trình và phi công trình.
Trên tinh thần nghị quyết 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
ứng phó biến đổi khí hậu và trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Có công trình cấp bách nào cần làm sớm.
Không chỉ đề xuất giải pháp mà cần liên hệ trách nhiệm.
Xem còn có sự chậm trễ hay không.
Dù đã có nhiều giải pháp ứng phó với hạn mặn.
Làm giảm thiểu tác động tới kinh tế xã hội tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, các địa phương không được chủ quan vì diễn biến phức tạp của biến đổi khí hậu.
Sẽ còn gây nên những tác động khó lường.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến ngành nông nghiệp nói chung.
Và hoạt động canh tác của bà con nói riêng.
Thưa quý vị, bên cạnh vấn đề ứng phó hạn mặn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thì một vấn đề nữa mà mọi quốc gia, trong đó có nước ta, đều đang rất chú ý đến.
Đó chính là những diễn biến xung quanh dịch COVID-19.
Và với sự gia tăng về số lượng bệnh nhân.
Cũng như chấp hành lệnh cách ly toàn xã hội như hiện nay.
Thì cũng đồng nghĩa với việc gia tăng số lượng rác thải nói chung.
Và rác thải nguy hại nói riêng.
Nếu rác thải không được xử lý đúng quy trình.
Thì đây cũng là một nguồn lây nhiễm chéo dịch bệnh cho cộng đồng.
Do đó đẩy mạnh công tác thu gom, xử lý rác thải y tế và rác thải sinh hoạt.
Không chỉ nhằm góp phần đảm bảo vệ sinh môi trường.
Mà còn là cách ngăn chặn dịch bệnh.
Trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Thì quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về quy trình thu gom, xử lý rác thải.
Trong những ngày toàn quốc chung tay phòng chống dịch bệnh.
Trong những ngày thực hiện cách ly tại gia đình.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều gia đình đã thực hiện thu dọn vệ sinh môi trường.
Thay thế hoặc bỏ đi những vật dụng không cần thiết ra khỏi nhà.
Để rác thải không tồn đọng trong khu dân cư.
Các đơn vị có nhiệm vụ bảo đảm vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đã tăng tần suất, thời gian thu gom rác.
Đơn vị thu gom rác tại địa bàn quận Thanh Xuân.
Đã tăng thêm một lần thu dọn trên nhiều con phố.
Và đặt thêm hàng trăm thùng rác trên địa bàn quận.
Để tăng cường công tác vệ sinh môi trường. Trước đây các tuyến đường đấy có thể một ngày thu gom là chúng tôi thu gom hai lần. Nhưng đến bây giờ là sang mùa dịch.
Chúng tôi sẽ tăng tần suất lên một lần nữa là lần thứ ba, ngày ba lần. Cùng với việc tăng cường công tác thu gom.
Thì công tác vận chuyển xử lý rác cũng được đặc biệt quan tâm.
Các phương tiện vận chuyển đều được kiểm tra tình trạng hoạt động.
Của toàn bộ máy móc thiết bị trước khi vận hành.
Bảo đảm kín khít không để rò rỉ nước rác trong quá trình vận chuyển.
Rác thải y tế được thu gom và thực hiện nghiêm ngặt quy trình xử lý.
Trong thời gian mà diễn ra dịch bệnh, có bùng phát những dịch Covid-19.
Thì là trước khi quá trình thu gom thì chúng tôi tăng cường.
Phun xịt khử khuẩn với liều lượng cao hơn.
Chúng tôi thực hiện là phun xịt khử khuẩn cả trong cái quá trình trước khi thu gom.
Và trong cái quá trình sau khi mà bạn đã bàn giao trước khi đưa vào nhà máy.
Để tiến hành xử lý thì chúng tôi lại tiến hành phun xịt khử khuẩn một lần nữa.
Không chỉ tại các khu dân cư, công tác thu gom rác thải.
Nhất là rác thải y tế ở các khu cách ly tập trung.
Luôn được chú trọng.
Trung đoàn Pháo binh 58, Sư đoàn 308, Quân đoàn 1.
Là một trong những nơi tập trung cách ly lớn của thành phố Hà Nội.
Đều đặn hai lần một ngày, các chiến sĩ sẽ đi thu gom rác ở khuôn viên chung.
Còn tại mỗi dãy nhà ở được đặt các thùng phân loại rác cho bà con.
Hiện nay là đối với đơn vị là phân loại là 4 cái nguồn rác thải chính.
Ví dụ như là cái rác thải sinh học sẽ để vào riêng một thùng.
Rác thải cơ, những túi ni lông là để riêng một thùng.
Cơm thừa canh cặn để riêng một thùng rác.
Và một cái nguồn rác thải nữa và rất là đặc biệt nguy hiểm.
Đấy là khẩu trang và găng tay của bà con là những nguồn lây bệnh trực tiếp.
Chúng tôi đã hướng dẫn bà con để riêng một thùng, chúng tôi sẽ xử lý.
Ở đây được bố trí các thùng rác để thải những cái khẩu trang.
Thùng rác khác nữa là mình để những cái chất thải thông thường.
Vệ sinh ở đây thì rất là đảm bảo an toàn và chúng tôi cảm thấy rất là an tâm.
một trăm linh các loại rác thải y tế
Có nguy cơ lây nhiễm cao như khẩu trang, trang phục bảo hộ phòng dịch.
Găng tay đều được xử lý nghiêm ngặt từ nơi phát sinh chất thải bằng dung dịch chloramin B.
Trước khi vận chuyển tới nơi lưu giữ và tiêu hủy theo đúng quy định.
Để bảo đảm an toàn cho chiến sĩ khi giao nhận xử lý chất thải.
Đơn vị cũng trang bị các phương tiện phòng hộ.
Đối với rác thải là găng tay và khẩu trang thì bọn tôi sẽ phun khử khuẩn.
Và cũng sẽ đốt tiêu hủy như rác thải sinh học.
Trong lúc tiêu hủy rác thải thì sẽ được mặc trang bị bảo hộ đầy đủ.
Đầy đủ kính, găng tay, áo bảo hộ và lót giày.
Công tác thu gom, vận chuyển, xử lý rác thải tại các khu vực cách ly.
Đã và đang được các đơn vị thực hiện nghiêm túc.
Bảo đảm không gây phát tán mầm bệnh trong quá trình xử lý.
Cũng như an toàn cho người cách ly, nhân viên quản lý, người tham gia quản lý chất thải.
Có thể thấy trước mối lo ngại về dịch bệnh.
Các đơn vị và tổ chức đều đang rất nỗ lực thực hiện các giải pháp.
Nhằm chung mục tiêu phòng dịch, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Nhưng để đạt được hiệu quả cao nhất thì còn cần đến ý thức tự giác của mỗi người dân.
Bắt đầu từ việc không vứt khẩu trang y tế bừa bãi tại khu vực công cộng.
Thực hiện thu gom riêng, đúng cách rác thải y tế tại các hộ gia đình. Những hình ảnh đẹp về nỗ lực thu gom, xử lý rác thải trong mùa dịch cũng đã khép lại thời lượng chương trình tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.